Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn hợp tác phát triển điện lực Trung Quốc ASEAN.
Và kết nối giao thương Việt Nam Trung Quốc.
Đây là sự kiện chính nằm trong khuôn khổ triển lãm quốc tế công nghiệp điện.
và Năng lượng Việt Nam ENE Việt Nam hai nghìn hai mươi.
An ninh năng lượng, thời tiết cực đoan và môi trường sinh thái.
Phải đối mặt đang là vấn đề rất nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, các đối tác ngành điện năng lượng trên khắp thế giới.
Đang nỗ lực không ngừng để thúc đẩy tiến bộ công nghệ và thiết bị.
Tăng cường trao đổi và hợp tác quốc tế.
Cũng như tìm kiếm các giải pháp kinh tế khả thi.
Sau khi chia sẻ về các vấn đề an ninh năng lượng.
Lễ ký kết ghi nhớ hợp tác giữa các cơ quan, tổ chức uy tín trong ngành điện.
điện lực, năng lượng của Việt Nam và quốc tế đã được thực hiện.
Mở ra nhiều cơ hội về chuyển đổi xanh, ứng dụng khoa học công nghệ. Thế mạnh của các bạn, các thiết bị điện của Trung Quốc về các kỹ thuật của họ cũng rất là mạnh, nhưng bên Việt Nam mình cũng thế. Và đương nhiên là chúng ta có thể là chúng ta.
Triển lãm quốc tế công nghiệp điện và năng lượng Việt Nam ENE Việt Nam 2024.
Với hơn 300 gian hàng của 250 doanh nghiệp Việt Nam và Trung Quốc.
sẽ diễn ra từ ngày mười sáu đến ngày mười tám tháng năm tại hà nội